Thực tế cho thấy, tái cơ cấu đổi mới trong sản xuất nông nghiệp phải bắt đầu từ những việc làm cụ thể ở cơ sở để các địa phương đưa nhanh nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp vào cuộc sống.